Kính chào quý vị khán giả, sau 4 ngày nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9, hôm nay học sinh trên cả nước sẽ tới trường tham dự lễ khai giảng, chính thức bước vào năm học mới 2023-2024.
Và lúc này thì chúng ta đều muốn biết thời tiết sẽ như thế nào trong ít giờ tới, liệu có thuận lợi cho các hoạt động khai giảng hay không?
Người bạn dẫn cùng tôi ngày hôm nay, biên tập viên Bích Liên sẽ gửi tới thông tin cho quý vị.
Vâng ạ, thưa quý vị, từ vài ngày trước thì các hoạt động chuẩn bị cho lễ khai giảng đã hoàn tất rồi, có lẽ là chỉ cần thêm một yếu tố thuận lợi nữa thôi, đó chính là thời tiết.
Và tin vui là trong ngày hôm nay, mùng 5 tháng 9 thì nhiều nơi thời tiết sẽ thuận lợi để các em học sinh đến trường khai giảng chào đón năm học mới.
Ở phía Nam thì những cơn mưa sẽ lùi về buổi chiều, còn ở miền Bắc thì trời nắng đẹp, không khí dịu mát.
Tại thủ đô Hà Nội, xác suất mưa trong buổi sáng thấp, chỉ ở mức là từ 10 đến 20% vào thời điểm bắt đầu lễ khai giảng.
Tức là vào khoảng 7 đến 8 giờ sáng thì lúc này không khí sẽ rất mát mẻ, dễ chịu với mức nhiệt độ là 26 độ.
Và không riêng gì thủ đô Hà Nội, lễ khai giảng chào đón năm học mới ở hầu khắp các tỉnh thành khác ở miền Bắc.
Trong ngày hôm nay cũng sẽ diễn ra trong thời tiết nắng đẹp, đến trưa nhiệt độ mới tăng.
Tiếng trống khai giảng năm học mới với các em học sinh ở miền Trung cũng diễn ra trong thời tiết nắng ráo.
Chiều tối giờ tan học thì mưa rông có thể xuất hiện ở một số tỉnh thành.
Với thời tiết khả quan như vậy thì tôi tin rằng lễ khai giảng năm học mới năm nay sẽ ngập tràn niềm vui với các bạn học sinh, các thầy cô và cả các bậc phụ huynh nữa.